Một người đàn ông đã tự thiêu tại công viên College Point đối diện với tòa hình sự Manhattan.
Bên ngoài phiên tòa xét xử cựu Tổng thống Mỹ Donald Trump ở thành phố New York của Mỹ.
Đoạn video cho thấy là người đàn ông đã giải các tờ rơi, sau đó tự đổ xăng lên người và đốt diêm.
Cảnh sát sau đó đã dập tắt ngọn lửa và đưa người đàn ông này đi cấp cứu.
Thế nhưng tình trạng sức khỏe hiện đang nguy kịch.
Ba sĩ quan cảnh sát cùng một nhân viên tòa án đã được điều trị vì ngạt khói và thương nhẹ khi họ cố gắng dập lửa.
Hiện cảnh sát vẫn đang thu thập thông tin về vụ việc.
Nhà chức trách xác định người đàn ông tự thiêu này là Maxwell Azzarello, đến từ Saint Augustine, Florida, sinh năm 1987.
Vụ việc xảy ra ngay sau khi việc lựa chọn bồi thẩm đoàn trong phiên xét xử vụ án tiền bịt miệng của ông Trump cuối cùng được thực hiện và hội đồng xét xử đã ngồi vào bàn xử án.